Tiếp tục chương trình làm việc tại thành phố Đà Nẵng.
Chiều nay, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng, trưởng đoàn quan chức cấp cao Việt Nam tại ASEAN.
Đã chủ trì cuộc họp lần thứ 9 nhóm công tác Hội đồng điều phối ASEAN về vấn đề Timor-Leste xin gia nhập ASEAN.
Các đại biểu đã cập nhật và thảo luận công tác hỗ trợ Timor Leste nâng cao năng lực.
Chuẩn bị mọi mặt cho việc tham gia ASEAN.
Theo kế hoạch trong năm nay, các đoàn khảo sát sẽ tới Timor Leste để đánh giá năng lực và mức độ sẵn sàng của nước này.
Từ góc độ kinh tế và văn hóa xã hội.
Dự kiến kết quả đánh giá sẽ được tổng hợp và báo cáo Hội đồng điều phối ASEAN vào cuối năm.
Ngoài ra, cuộc họp cũng nhất trí ASEAN tiếp tục hỗ trợ Timor Leste trong quá trình củng cố, cải tiến.
Và nâng cao năng lực bộ máy thể chế, phát triển kinh tế và nâng cao mức sống trình độ cho người dân.
Thứ trưởng Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng đề nghị trước mắt ASEAN cần tập trung hoàn tất các khảo sát.
Trên cơ sở đó xây dựng báo cáo đánh giá tổng thể về năng lực của Timor Leste và đề xuất những khuyến nghị cụ thể.
Thứ trưởng cũng khẳng định Việt Nam sẽ tiếp tục dành cho Timor Leste những hỗ trợ phù hợp.
Trong đó có việc chia sẻ kinh nghiệm về công tác chuẩn bị gia nhập ASEAN.